Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức khai mạc hội trợ triển lãm nông nghiệp quốc tế lần thứ 20.
AgroViet 20. Đây là sự kiện xúc tiến thương mại lớn nhất trong năm của ngành nông nghiệp.
Năm nay xuất khẩu nông sản gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Bởi vậy, hội chợ lần này sẽ thúc đẩy tiêu thụ nông lâm thủy sản tại thị trường nội địa.
Gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Hội chợ còn là cơ hội để các tỉnh thành trong cả nước có điều kiện quảng bá.
Giới thiệu về tiềm năng trong lĩnh vực nông nghiệp, xúc tiến thu hút đầu tư phát triển ngành nông nghiệp của địa phương.
Với quy mô 200 gian hàng, hội chợ sẽ diễn ra đến ngày 6 tháng 12.
Tại khu hội trợ triển lãm giao dịch kinh tế và thương mại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.